Tối 6 tháng 4, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã phải chuyển tới phòng chăm sóc đặc biệt.
Tại bệnh viện Thomas ở thủ đô London, khi ông có biểu hiện xấu đi sau một ngày nhập viện vì COVID-19.
Hiện ông Johnson không cần máy thở và tinh thần rất tốt.
Trước khi vào khu cách ly đặc biệt, Thủ tướng Johnson đã gọi điện cho Ngoại trưởng Dominic Raab.
để yêu cầu ông đảm nhiệm vai trò tạm quyền khi cần thiết.